Thưa quý vị, sau hơn 2 tháng triển khai thực hiện nghị quyết số 68 với tổng giá trị gói hỗ trợ vào khoảng 26.000 tỷ đồng.
Đến nay, tiến độ chi trả 12 chính sách đang được tập trung đẩy mạnh.
Trong đó, theo thống kê của Bảo hiểm xã hội Việt Nam, tính đến giữa tháng 9 đã có trên 1,2 triệu lao động được xác nhận để hưởng hỗ trợ theo nghị quyết số 68.
Cùng với việc rút ngắn các thủ tục, ứng dụng các giải pháp công nghệ khoa học kỹ thuật trong việc thẩm định, phê duyệt.
Đã tạo thuận lợi cho việc giải ngân tiền hỗ trợ để người dân nhận được một cách sớm nhất.
Trong đó thì đảm bảo kịp thời, đúng đối tượng, công khai, minh bạch và không xảy ra tiêu cực ngay từ cơ sở.
Ngay sau khi huyện Gia Lâm phê duyệt hồ sơ các trường hợp nhận hỗ trợ theo nghị quyết 68.
Cán bộ lao động thương binh và xã hội xã Kim Sơn đã lập tức tiến hành công tác chi trả.
Tổng số các đợt hỗ trợ đến nay là 57 trường hợp. Trong đó công tác.
Thuận lợi kịp thời, không làm khó người dân hay doanh nghiệp được thụ hưởng hỗ trợ để cùng nhau vượt khó trong bối cảnh dịch bệnh như hiện nay.